Bước sang tháng 7 năm 2020, nhiều ngân hàng thương mại đã giảm mạnh lãi suất huy động cả kỳ hạn ngắn lẫn kỳ hạn dài, có nơi hạ tới 0,8.
Đây có thể được coi là một giải pháp để giảm chi phí, giúp ngân hàng giảm thêm lãi suất cho vay, kích thích dòng vốn tín dụng ra thị trường.
Từ đầu tháng 7, bốn ngân hàng có vốn nhà nước là Vietcombank, BIDV, Vietinbank, Agribank hạ lãi suất tiền gửi tại quầy kỳ hạn một năm từ 6,5% xuống 6%.
Lãi suất kỳ hạn từ 6 tháng trở lên tại các ngân hàng tư nhân khác cũng giảm từ 0,4 đến 0,8.
Với kỳ hạn dưới 6 tháng, tuy chưa có sự giảm xuống đồng loạt toàn hệ thống.
Nhưng nhiều ngân hàng lớn như Vietcombank, Agribank, Vietinbank, BIDV, HDBank, VPBank, TPBank đã mạnh tay giảm 0,15% đến 0,3%.
Từ đầu năm đến nay, các ngân hàng đã có nhiều đợt giảm lãi suất vì nhu cầu cho vay sụt giảm.